các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cáo mỗi người dân khi sử dụng mạng xã hội cần kiểm tra nguồn tin, tính chính xác, tránh sập bẫy các đối tượng xấu, đặc biệt là trước các luồng thông tin, hình ảnh từ các trang cá nhân hoặc tổ chức chống nhà nước.
Việc đăng tải thông tin chưa được kiểm chứng, bịa đặt sai sự thật sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật. Nếu xảy ra hậu quả nghiêm trọng có thể bị xử lý hình sự.
Sau khi xảy ra vụ nổ súng tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, bên cạnh việc truy bắt nhóm đối tượng gây án.
Thì các lực lượng chức năng của huyện Chư Quynh cũng đang nỗ lực khắc phục các hậu quả, ổn định tình hình tại hai xã Ea Tiêu và Ea Tua.
Đặc biệt, nhanh chóng khôi phục lại việc giải quyết các thủ tục hành chính, đảm bảo quyền lợi của người dân trên địa bàn.
Trụ sở công an xã Ia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk. Do bị đập phá và tấn công bằng bom xăng, nhiều trang thiết bị nghiệp vụ của lực lượng công an xã đã bị hư hỏng.
Tuy nhiên, chỉ ngay sau một ngày xảy ra sự việc.
Tất cả mọi công việc từ tiếp dân tới cấp đăng ký biển số xe đều trở lại hoạt động bình thường.
Sau khi sự việc xảy ra ngày 11 tháng 6 thì công an xã tiến hành phối hợp với các lực lượng cũng như công an huyện tăng cường về là hai đồng chí.
Chúng tôi mượn cái hội trường của Ủy ban nhân dân xã để tiếp người dân trong công tác hành chính.
Khi người dân cần thì chúng tôi sẵn sàng giải quyết cho người dân cách thuận lợi.

Cũng giống như lực lượng công an xã, các bộ phận hành chính, tư pháp của hai xã Ia Tiêu và Ia Tua.
Nhanh chóng giả soát tài liệu, chứng từ bị hư hỏng, tăng cường nhân lực, làm thêm giờ, khôi phục lại giấy tờ cho người dân.
Xã thì cùng họp lãnh đạo xã, đảng ủy, hội đồng và ủy ban cũng là họp rồi là chỉ đạo cán bộ.
Công chức mà trực tiếp làm cái nhiệm vụ mà giải quyết thủ tục hành chính cho nhân dân.
Thì là rà soát lại.
Những cái trường hợp nào mà mình đã bị cháy, bị không còn một giấy tờ lưu nào nữa.
Thì mình cũng ra thông báo tuyên truyền đến thôn buôn, thông báo tới những cái trường hợp đó.
Lên để bổ sung lại hồ sơ để kịp làm cho dân.
Bên xã cũng có thông báo là lên để cung cấp lại hồ sơ và giấy tờ.
Thì bên chính quyền làm giúp cho bà con có giấy tờ.
Chúng tôi cũng mong muốn tất cả các ban chính quyền để nghiêm khắc những người đã gây ra những vụ khủng bố.
Như này.
Song song với việc bố trí tạm thời các phòng làm việc tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả cho người dân.
Trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Tua cũng đang được gấp rút dọn dẹp, sửa chữa các hạng mục bị hư hỏng.
Ngày 13 thì chúng tôi đã bắt tay vào công việc giải quyết công tác hành chính cho người dân.
Sử dụng một số phòng chưa bị thiệt hại để phục vụ cho người dân.
Và hôm nay thì được sự quan tâm của các cấp thì đã cho.
Tu sửa lại tất cả các hệ thống, các phòng một cửa cũng như các phòng ban.
Chúng tôi đã trưng dụng cái nhà văn hóa để bố trí sắp xếp công tác giải quyết hành chính cho bà con trong công tác hành chính.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua cho biết sẽ tiến hành các biện pháp nhanh chóng đưa mọi hoạt động trở lại bình thường.
Tinh thần là không để ảnh hưởng, không làm ách tắc hồ sơ của người dân.
Liên quan đến vụ hỗn chiến xảy ra vào rạng.

Tháng 6 trên địa bàn quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 6 đối tượng tham gia trực tiếp về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Sáu đối tượng có độ tuổi từ 17 đến 20 cùng trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Theo điều tra vào dạng sáng ngày 13 tháng 6, do một thành viên trong nhóm có mâu thuẫn với nhóm thanh niên xóm chùa.
Nên sáu đối tượng này cùng với nhóm bạn của mình gần 30.
Người đã rủ nhau chuẩn bị hung khí để tìm số nhóm thanh niên kia.
Khi cả hai nhóm gặp nhau đã dùng bom xăng và hung khí tấn công, gây náo loạn cả khu phố.
Hiện vụ việc đang được công an quận Thanh Khê tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan của cả hai nhóm.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chỉ sau 7 giờ thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Võ Minh Hoàng trú tại phường 4 thành phố Mỹ Tho.
Đã bị công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận vào ngày 13 tháng 6, Hoàng sử dụng xe mô tô lòng vòng trên các tuyến đường.
Trong nội ô thành phố Mỹ Tho với ý đồ tìm tài sản để trộm.
Khi đến đường Trưng Trắc, Hoàng phát hiện một cửa hàng bán đồ thờ cúng không có người trông giữ.
Nên lẻn vào trộm thùng đựng tiền bên trong có khoảng 10 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Hiện công an thành phố Mỹ Tho đang tạm giữ đối tượng Võ Minh Hoàng cùng tang vật để điều tra xử lý theo quy.
năm đối tượng liên quan đến vụ xử lý
Đối tượng liên quan đến vụ đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền trên địa bàn xã Đông Thành, thị xã Bình Minh.
Vừa bị công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long tạm giữ.
Ngày 14 tháng 6, bất ngờ tiến hành kiểm tra nhà bà Lê Thị Liên, chú xã Đông Thành, thị xã Bình Minh.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Thạch Thị Sa, Nguyễn Ngọc Nữ, Nguyễn Thị Trắng Nhỏ, Đỗ Thanh Loan.
Cùng chú thị xã Bình Minh và Lê Thị Cẩm Thạch, chú thành phố Hồ Chí Minh đang tụ tập đánh bài binh Ấn Độ sáu lá ăn thua bằng tiền.
Tăng vật lực lượng công an thu giữ tại hiện trường gồm 7 triệu 200 nghìn đồng tiền trên chiếu bạc, 6 bộ bài và một số vật chứng khác có liên quan.
Cùng số tiền gần 84 triệu đồng trên người các đối tượng.
Bước đầu làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bạc của mình với số tiền tham gia cá cược mỗi lần từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Để chủ động phòng ngừa các vụ chập cháy nổ xảy ra liên quan đến hệ thống điện trong mùa nắng nóng, Công an tỉnh Thái Nguyên đã chủ động tham mưu.
Tích cực phối hợp với các đơn vị có liên quan, triển khai đồng bộ các biện pháp, làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Một buổi tuyên truyền về an toàn phòng cháy của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Các đơn vị đã tuyên truyền cho chủ cửa hàng những kiến thức về sử dụng nguồn điện an toàn, công tác sửa chữa, bảo dưỡng hệ thống điện có công suất lớn.
Tuyên truyền những kỹ năng thao tác sử dụng bình chữa cháy để kịp thời xử lý các sự cố cháy nổ xảy ra.
Được đoàn đến kiểm tra thì nói chung là mình cũng rất là tôn trọng và hưởng ứng theo cái lời khuyên của mọi người.
Xuất phát từ thời tiết nắng nóng gay gắt.
Kéo theo nhu cầu sử dụng điện tăng cao, nhất là những thiết bị giảm nhiệt và làm mát.
Điều này dẫn tới nguy cơ quá tải hệ thống điện, khiến xảy ra chập, cháy, nổ tại các cơ quan, đơn vị doanh nghiệp, hộ gia đình, nhà ở kết hợp kinh doanh trong khu dân cư.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh.
Từ đầu năm 2023 đến nay, toàn tỉnh xảy ra 28 vụ cháy, trong đó có 12 vụ cháy xảy ra nguyên nhân do chập cháy đường dây dẫn điện và thiết bị sử dụng điện.
Hệ thống điện của các cơ quan đơn vị, của hộ gia đình thì đã được thiết kế lắp đặt từ nhiều năm.
Mà chủ yếu là lắp đặt theo một cái cảm tính hoặc nhờ người có kinh nghiệm lắp đặt, chưa được thiết kế đảm bảo đúng quy định.
Sẽ không đảm bảo chịu tải, cường độ dòng điện, tiết diện dây dẫn điện không đảm bảo thì dễ xảy ra chập cháy, mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Để chủ động phòng ngừa các vụ chập cháy nổ xảy ra liên quan đến hệ thống điện, nhất là trong mùa nắng nóng.
Thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật, đặc biệt là các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Phổ biến kiến thức, kỹ năng an toàn trong sử dụng điện, ga, hóa chất, giải pháp thoát nạn, thoát hiểm, ngăn cháy lan, ngăn khói khí độc khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Vận động người dân không làm lồng sắt, khung sắt dạng chuồng cọp tại nhà ở, nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh, chủ động mở lối thoát nạn thứ hai.
Nhằm nâng cao nhận thức và ý thức về công tác phòng cháy, chữa cháy cho nhân dân, cơ quan, doanh nghiệp trên địa bàn.
Các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân và nhân dân trên địa bàn tỉnh hãy chung tay sử dụng điện tiết kiệm an toàn.
Thứ hai là khi ra khỏi phòng thì là nên tắt các cái thiết bị điện, đặc biệt là các cái thiết bị điều hòa rồi là bình nóng lạnh, kiểm tra lại hệ thống điện của đơn vị, cơ quan đơn vị và gia đình mình.
Phải tự kiểm tra.
Và sửa chữa khắc phục.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết.
Nhất là vào mùa nắng nóng cao điểm.
Bên cạnh sự hỗ trợ của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân, cơ quan, doanh nghiệp.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa hỏa hoạn.
Bảo vệ tính mạng tài sản của gia đình và cộng đồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Lý Nhân của tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thanh Quang sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Về tội cướp tài sản.
Còn về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Mai Thanh Tú, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố.
Phố Lân 1, thị trấn Đu, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Nguyễn Như Lanh, sinh năm 2003.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.